Ngày 8 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái, tham ô tài sản.
Tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Với các bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN.
Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc PVC cùng 20 đồng phạm.
Trong ngày làm việc đầu tiên, hội đồng xét xử đã kiểm tra căn cước các bị cáo.
Và đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân công bố cáo trạng.
Tiếp đó, tòa bắt đầu thẩm vấn các bị cáo về những hành vi bị cáo buộc.
Thông tin chi tiết về ngày đầu xét xử quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên các báo.
Chính sách thuế phải chú trọng bảo vệ người nộp thuế là bài viết được đăng tải trên trang nhất và trang 2 báo Lao động.
Ngày 8 tháng 1 tới dự hội nghị tổng kết công tác tài chính ngân sách nhà nước năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2018, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra nhiều vấn đề cần khắc phục.
Thuộc lĩnh vực tài chính.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh về sự cần thiết phải thay đổi quan điểm khi xây dựng chính sách thuế.
Để chú trọng bảo vệ người nộp thuế hơn, thay vì chỉ hướng tới có lợi cho cơ quan quản lý.
Thủ tướng thẳng thắn nêu ra thực trạng chính sách tài chính, nhất là chính sách thuế thay đổi quá nhanh và quá nhiều.
Gây ảnh hưởng cho người dân và doanh nghiệp.
Việc thay đổi nhanh như thế chứng tỏ việc xây dựng chính sách chưa theo kịp sự phát triển của đời sống kinh tế xã hội.
Chưa đánh giá kỹ tác động, thiếu sâu sắc thực tế đời sống, thiếu tính phản biện và thiếu sự lắng nghe.
Trên trang 8, báo Tuổi Trẻ đăng tải bài viết Bộ Giao thông Vận tải giải quyết hai điểm nóng BOT.
Ngày 8 tháng 1, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Nhật đã làm việc với các địa phương có điểm nóng BOT.
Gồm thành phố Cần Thơ và tỉnh Sóc Trăng để tìm hướng giải quyết tình trạng người dân phản đối thu phí BOT.
Gây ách tắc giao thông những ngày qua.
Tình trạng này cũng cần được xử lý dứt điểm trước ngày 20 tháng 1.
Thông tin này được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng. Mời quý vị và các bạn tìm đọc.
Đào tạo tại chức vẫn bát nháo là nội dung bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Hiện loại hình đào tạo tại chức và hệ từ xa vẫn chiếm 1/5 tổng quy mô đào tạo đại học.
Riêng chất lượng của hình thức đào tạo này vẫn ổn định mấy thập niên qua.
Khiến xã hội chưa bao giờ tin rằng đại học tại chức lại có thể đạt ngang bằng chính quy.
Theo nhiều chuyên gia giáo dục, tình trạng bát nháo trong đào tạo tại chức.
Đã được nghiên cứu chỉ ra trong các hội thảo, hội nghị, thậm chí trong các đề tài luận án tiến sĩ.
Từ khâu tuyển sinh đến đào tạo, thi đầu ra đều làm lấy lệ.
Giảng viên thì dạy qua loa, dạy dồn, dạy ép, dạy nhồi nhét.
Có môn học trong kết cấu chương trình 30 tiết, chỉ dạy 2 ngày là xong.
Phần lớn học viên học kém nhưng vẫn tốt nghiệp.
Cũng trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay có bài viết.
Chưa có xe nhập thuế.
Nhiều người kỳ vọng mua được xe hơi giá rẻ ngay sau ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Khi thuế nhập khẩu ô tô từ ASEAN về 0% đã vỡ mộng.
Vì thị trường chưa có lô xe nào được nhập về với mức thuế suất này.
Theo phân tích của giới kinh doanh, nhiều chi phí và cả cách tính thuế tiêu thụ đặc biệt mới.
Sẽ khiến giá xe rất khó rẻ trong thời gian tới.
Cho dù các nhà nhập khẩu giải quyết được bài toán giấy phép chứng nhận kiểu loại từ nước ngoài.
Cổ phần hóa doanh nghiệp thêm một lần lỗi hẹn là bài viết được đăng tải.
Trên báo Hà Nội Mới.
Theo Bộ Tài chính, trong năm 2017, có 45 doanh nghiệp được cấp thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Chỉ đạt 47,7% kế hoạch đề ra.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến chậm tiến độ, nhưng nổi lên vẫn là tư tưởng chần chừ.
Thiếu quyết liệt của các nhà lãnh đạo doanh nghiệp khiến mục tiêu cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Thêm một lần lỗi hẹn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.